Hiện miền Bắc đang trong đợt rét đầu tiên của mùa đông năm nay có nhiệt độ xuống thấp và kéo dài.
Sự chênh lệch nhiệt độ cao giữa ngày và đêm cũng như là thời tiết lạnh là điều kiện tốt cho virus cúm xuất hiện.
Đây cũng là thời điểm cần đề phòng bệnh cúm gia tăng nhanh.
Khoa Nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Không ít bệnh nhân đến đây thăm khám và điều trị do cúm mùa.
Gia đình này cả hai em nhỏ đều mắc cúm. Đáng nói, cháu bé hơn đã bị biến chứng viêm phổi.
Số bệnh nhân cúm của cả hai nơi đều tăng vọt lên.
Phía Bắc Việt Nam nó trội lên vào mùa đông và mùa xuân.
Thì đúng là dịp này nó đang trội lên và so với cùng kỳ năm ngoái thì cũng có xu hướng tăng lên rõ rệt.
Thứ nhất là người già.
Thứ hai là người phụ nữ có thai.
Thứ ba là người có bệnh mãn tính, trẻ nhỏ dưới 5 tuổi.
Những cái đối tượng đó rất dễ có biến chứng.
Cúm mùa truyền nhiễm rất nhanh.
Hầu hết người dân xem cúm là bệnh thông thường.
Và tự mua thuốc uống.
Tuy nhiên, cúm mùa nếu chủ quan và không điều trị kịp thời rất dễ gây ra biến chứng nặng nề.
Đặc biệt với những người có bệnh lý nền mãn tính như sơ gan, suy thận, bệnh phổi mãn tính.
Đối tượng nhạy cảm như người già, trẻ nhỏ và phụ nữ có thai.
Bệnh nhân có thể bị viêm phổi do cúm hoặc là gì sau cúm cái sức đề kháng người ta suy giảm.
Và người ta bị bội nhiễm vi khuẩn thêm, người ta viêm phổi.
Thứ hai là cái biến chứng viêm cơ tim.
Một số bệnh nhân sau cúm có cái tình trạng viêm cơ tim.
Và có những bệnh nhân mà viêm cơ tim mức độ trầm trọng có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra thì cũng một số cái bệnh nhân cúm nó có cái diễn biến đặc biệt.
Có thể nó dẫn đến tình trạng sốc và suy đa phủ tạng.
Thông thường cúm mùa có thể điều trị ngoại trú.
Tuy nhiên khi có các triệu chứng sốt, ho chảy mũi kéo dài 3 ngày chưa dứt thì nên đến bệnh viện thăm khám.
Đặc biệt với các đối tượng nhạy cảm được đề cập nêu trên.
Để chủ động phòng chống cúm mùa, người dân nên tiêm vaccine phòng cúm, giữ ấm cơ thể và đeo khẩu trang khi ra đường.